Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng thống nhất chủ trương đưa 6 vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp ra xét xử sơ thẩm từ nay đến cuối năm 2016 và trong quý 1 năm 2017.
Sau đây sẽ là danh sách 6 đại án tham nhũng kinh tế được đưa ra xét xử.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty in thương mại và dịch vụ Agribank.
Vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Tổng Công ty Xây dựng Đường thủy Việt Nam.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần Dệt Quế Võ và chi nhánh quỹ hỗ trợ phát triển Bắc Ninh.
4.
Vụ án tham ô tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải Viễn Dương Vinasin.
Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, cho vay lãi nặng xảy ra tại phòng giao dịch Điện Biên Phủ, Ngân hàng Công thương Việt Nam chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Phần nội dung bị tòa phúc thẩm, Tòa án Nhân dân tối cao hủy để điều tra lại về hành vi chiếm đoạt 1.085 tỷ của 5 công ty.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng giao Ban Nội chính Trung ương, cơ quan thường trực của Ban Chỉ đạo theo dõi, đôn đốc, báo cáo thường trực Ban Chỉ đạo tiến độ, kết quả thực.